Dưới sự chủ trì của Phó Chủ tịch Đỗ Bá Tỵ, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã cho ý kiến về dự án luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Các đại biểu ủng hộ nên tách nội dung bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ từ Luật Giao thông đường bộ năm 2008 thành hai dự án luật riêng biệt.
Đó là dự án luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ và dự án luật giao thông đường bộ sửa đổi.
Tuy nhiên, phạm vi điều chỉnh một số quy định cụ thể của dự thảo luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ vẫn còn có sự chồng chéo hoặc chưa thống nhất với dự thảo luật giao thông đường bộ sửa đổi.
Vì vậy cần có sự ra soát và nghiên cứu đánh giá lại, bảo đảm tính hiệu quả sát với thực tiễn và yêu cầu đặt ra.
Cũng theo các đại biểu, luật bảo đảm trật tự an toàn giao thông đường bộ cần tập trung nâng cao ý thức tham gia giao thông.
Hình thành văn hóa văn minh giao thông, siết chặt kỷ cương, xử phạt nghiêm minh, bảo đảm sự an toàn khi tham gia giao thông cho người dân.
Ủy ban Thường vụ Quốc hội cho rằng việc tách bạch riêng biệt hai dự án luật vẫn còn có những ý kiến khác nhau.
Đề nghị Chính phủ tiếp tục làm rõ và báo cáo Quốc hội để có cơ sở xem xét quyết định.
Các cơ quan liên quan cũng phải hoàn chỉnh tờ trình của hai dự án luật này để trình Quốc hội tại kỳ họp thứ 10 tới đây.
Bên cạnh đó, việc quản lý sát hạch cấp đổi giấy phép lái xe vẫn còn nhiều ý kiến khác nhau liên quan đến công tác quản lý nhà nước.
Việc giao cơ quan nào quản lý. Vì vậy, cần có tổng kết đánh giá và nghiên cứu thêm.
Đề nghị chính phủ làm rõ và Quốc hội sẽ xem xét quyết định việc này.